Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái về kết quả sau nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 18 Đảng bộ tỉnh và tình hình công tác dân tộc tôn giáo của tỉnh.
Tại buổi làm việc, đồng chí trưởng Ban Dân vận Trung ương đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Yên Bái đã đạt được sau nửa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội 18 Đảng bộ tỉnh và kết quả thực hiện công tác dân tộc tôn giáo trong thời gian qua.
Chia sẻ với những khó khăn của một tỉnh nghèo, thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai bão lũ, đồng chí Trương Thị Mai đề nghị trong thời gian tới, Yên Bái cần tập trung chỉ đạo thực hiện tốt các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương, tiếp tục quan tâm đến công tác xây dựng Đảng, nêu cao tinh thần gương mẫu của cán bộ, đảng viên, tạo lòng tin trong nhân dân.
chia sẻ về những khó khăn của một tỉnh nghèo thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tài bão lũ đồng chí trương thị mai đề nghị trong thời gian tới yên bái cần tập trung chỉ đạo thực hiện tốt các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương tiếp tục quan tâm đến công tác xây dựng đảng nêu cao tinh thần gương mẫu của địa phương